Mỗi dịp Tết đến xuân về, để người dân thành phố Hoa Phượng Đỏ và du khách được thưởng ngoạn vẻ đẹp đô thị đầy sắc màu.
Cán bộ, công nhân viên, người lao động công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị thành phố Hải Phòng.
Tất bật trang trí hoa, cây cảnh tại các giải trung tâm và công viên, tạo điểm nhấn cho đô thị Hải Phòng rực rỡ sắc màu khi vào xuân.
Công tác trang trí được thực hiện tại 6 khu vực trên giải trung tâm, trong đó khu vực không gian sân cột cờ.
Luôn là điểm nhấn quan trọng của cả giải trung tâm. Vì thế, trên diện tích sân cột cờ được trang trí thảm hoa lớn nhất.
Sử dụng các loại chất liệu bằng hoa thật với sự đa dạng chủng loại của các loại hoa đã góp phần tạo cho giải trung tâm thành phố.
Trở nên rực rỡ, xứng đáng là điểm nhấn hấp dẫn cho nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Để giữ được nét văn minh hiện đại với không gian và cảnh quan rực rỡ sắc màu trên toàn bộ giải trung tâm suốt trong dịp Tết.
Mỗi người dân cần có ý thức trách nhiệm trong việc bảo đảm vệ sinh môi trường, mỹ quan đô thị, cùng tham gia gìn giữ, bảo vệ các thảm hoa xuân.